Sau đây là nội dung chi tiết.
Chuỗi tăng kéo dài không nghỉ suốt từ tháng 3 năm 2020 đã đẩy giá đồng lên mức cao kỷ lục trong vòng gần 8 năm.
Phiên cuối tuần vừa qua, hợp đồng kỳ hạn giao sau 3 tháng trên sàn London kết thúc ở 7.915,5 đô la một tấn.
Giá đồng đã tăng 68% chỉ trong vòng 8 tháng.
Chênh lệch giá giữa hợp đồng giao ngay với hợp đồng giao sau 3 tháng lên tới 22,5 đô la.
Cho thấy tình trạng khan hiếm nguồn cung không chỉ là trong ngắn hạn.
Các nhà phân tích tin rằng ngưỡng 8.000 đô la một tấn sẽ sớm được phá vỡ và đà tăng của giá đồng sẽ chưa dừng lại.
Goldman mới đây đã nâng dự báo giá đồng trong 12 tháng tới lên 9.500 đô la một tấn.
Trong tháng 11 vừa qua, giá các loại nguyên liệu sản xuất thép là quặng sắt và thép phế liệu tăng cao đột biến.
Và thiết lập mốc giá mới kéo theo giá thép tăng mạnh.
Giá bán thép trong nước hiện ở mức bình quân khoảng 12.000 đến 12.500 đồng một kg.
Vào thời điểm đầu tháng 12, trên toàn cầu, tháng 11 năm 2020, giá thép đã phục hồi hoặc tăng mạnh ở hầu hết các thị trường.
Đáng chú ý nhất là ở Hoa Kỳ và Ấn Độ trong những tuần gần đây.
Việc tăng giá phần lớn là do thiếu hụt nguồn cung thép với thời gian giao hàng kéo dài ở châu Âu và Hoa Kỳ.
Giá trị đồng Bitcoin mới đây đã lập kỷ lục khi vượt mốc 23.000 đô la Mỹ chỉ một ngày sau khi vượt qua mốc 20.000 đô la Mỹ.
Hiện giá đồng Bitcoin đứng ở mức 23.655 đô la một Bitcoin.
Như vậy, tính từ đầu năm nay, đồng tiền này đã tăng giá tới 220% nhờ nhu cầu tăng cao của giới đầu tư đối với đồng tiền này.
Xuất phát từ tiềm năng thu lợi nhuận nhanh chóng, chống lạm phát và kỳ vọng xu hướng đồng tiền này sẽ trở thành phương thức thanh toán chủ đạo.
Ngân hàng Nhà nước cho biết đã liên tiếp điều chỉnh giảm 3 lần mức lãi suất trong năm nay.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
0,3%. Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng đã giảm 0,6 đến 1% trần lãi suất tiền gửi các kỳ hạn dưới 6 tháng, giảm trần lãi suất cho vay ngắn hạn.
Đối với các lĩnh vực ưu tiên hiện còn ở mức 4,5% một năm.

Tháng 7 năm 2021, thời điểm luật cư trú 2020 có hiệu lực.
Nếu mua nhà, có chỗ ở hợp pháp tại Hà Nội thì sẽ có hộ khẩu tại Hà Nội.
Luật cư trú mới đã bỏ quy định về điều kiện đăng ký thường trú tại thành phố trực thuộc Trung ương.
Như quy định cũ tại Điều 20 Luật cư trú năm 2006 sửa đổi bởi khoản 2 Điều 1 Luật cư trú sửa đổi năm 2000.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, nếu mua nhà tại Hà Nội, có chỗ ở hợp pháp tại Hà Nội.
Thì sẽ có hộ khẩu tại Hà Nội nếu thực hiện đầy đủ thủ tục đăng ký thường trú theo quy định.
Luật mới cũng quy định rõ, nhà ở không thuộc các địa điểm không được đăng ký thường trú.
Bao gồm chỗ ở là nhà ở đã có quyết định phá rỡ của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Chỗ ở mà toàn bộ diện tích nhà nằm ở trên đất lấn chiếm trái phép.
Theo phương án hỗ trợ giảm giá điện đợt 2 vừa được chính phủ ban hành tại nghị quyết số 180.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết sẽ hỗ trợ khoảng 3.000 tỷ đồng để giảm tiền điện cho khách hàng.
Trong đợt giảm tiền điện lần 2 này, giá bán lẻ điện cho khách hàng.
Sử dụng điện sinh hoạt được giảm 10% từ bậc 1 đến bậc 4.
Hơn 2 triệu khách hàng sản xuất kinh doanh cũng được giảm 10% giá bán lẻ điện.
Cơ sở lưu trú du lịch và khách hàng có kho chứa hàng hóa sẽ giảm bằng giá bán lẻ điện cho các ngành sản xuất.
Giảm 100% tiền điện cho các cơ sở được dùng để cách ly khám bệnh tập trung bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm COVID-19.
Giảm 20% tiền điện cho các cơ sở y tế được dùng để khám, xét nghiệm, điều trị bệnh nhân nghi nhiễm đã nhiễm COVID-19.
Thời gian áp dụng hỗ trợ giảm giá tiền điện tại các kỳ hóa đơn tháng 10, 11.